Ngày 9 tháng 6, 5 công ty và 7 hộ dân tại phường 8 quận 11 thành phố Hồ Chí Minh bị phong tỏa do nhân viên của một công ty bị phát hiện dương tính với Covid-19.
Và tương tự là một block tại chung cư Bộ Công an thành phố Thủ Đức cũng đang bị phong tỏa để phòng chống dịch Covid-19 sau khi nhận thông tin về trường hợp nghi mắc Covid-19 sống tại đây.
Tại hiện trường vào sáng ngày 9 tháng 6, lực lượng chức năng đã căng dây phong tỏa một đoạn đường trên đường số 4 cư xá Bình Thới, phường 8, quận 11 do liên quan tới ca mắc Covid-19.
Khu vực phong tỏa gồm 7 hộ dân và 5 công ty. Lực lượng chức năng đã thực hiện công tác phun khử khuẩn và lấy mẫu xét nghiệm cho người dân bên trong.
Bước đầu xác định được 10 trường hợp F1 của ca mắc Covid-19 và đã đưa họ cách ly tập trung.
Tại Block C chung cư Bộ Công an thuộc thành phố Thủ Đức, từ trưa ngày 9 tháng 6, lực lượng y tế đã phối hợp với lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức truy vết người liên quan tới ca nghi nhiễm Covid-19 và thực hiện lấy mẫu cho cư dân sinh sống tại đây.
Theo thông tin ban đầu, trường hợp nghi nhiễm Covid-19 là nam 39 tuổi, đã được cách ly tập trung từ trước, xét nghiệm lần một âm tính Covid-19. Hiện vợ của trường hợp nghi nhiễm này đang sống tại lô C.
Trước đó tại chung cư Bộ Công an có 5 trường hợp F1 được đưa đi cách ly vì tiếp xúc gần với F0 hoặc làm việc cùng tòa nhà với F0. Đến nay phát hiện một ca nghi nhiễm Covid.